Người lao động tại thành phố Hồ Chí Minh được các cấp công đoàn doanh nghiệp chăm lo Tết với số tiền trên 22 tỷ đồng.
Đây là một trong những chương trình đã được doanh nghiệp tích cực ủng hộ, tham gia đóng góp với 70% kinh phí.
Đến thời điểm hiện tại đã có hơn 58 công nhân viên chức lao động tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Được các cấp công đoàn, các đơn vị doanh nghiệp chăm lo Tết với số tiền trên 22 tỷ đồng.
Thành phố cũng vận động được hơn 200 doanh nghiệp hỗ trợ và trao tặng vé xe cho gần 11 công nhân lao động về quê đón Tết.
Đây là chương trình được doanh nghiệp tích cực ủng hộ, tham gia đóng góp với 70% kinh phí.